Dính tắc vòi trứng, nguy hiểm hơn có thể gây vô sinh. Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là sự lựa chọn hàng đầu cho chị em muốn tìm kiếm địa chỉ khám chữa bệnh uy tín, với các chuyên gia sức khỏe sinh sản có nhiều năm kinh nghiệm khám chữa bệnh, cùng với trang thiết bị được đầu tư hiện đại, đạt chuẩn, chắc chắn sẽ giúp chị em có trải nghiệm thoải mái và hiệu quả trong quá trình khám và chữa bệnh.
Viêm niêm mạc tử cung hoàn toàn có thể chữa khỏi nếu được phát hiện sớm và can thiệp điều trị kịp thời.
Chính vì vậy, ngay khi có những triệu chứng bất thường nghi ngờ viêm nội mạc tử cung, chị em cần đến ngay cơ sở y tế uy tín để được thăm khám, chẩn đoán và tư vấn cách điều trị hiệu quả.
Đến đây thì thời lượng của chương trình ngày hôm nay cũng đã hết. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình lần sau.